Chính phủ đã ban hành nghị định quy định về chính sách hỗ trợ tiền đóng học phí, sinh hoạt phí đối với sinh viên ngành sư phạm.
Cụ thể thì sinh viên sư phạm được nhà nước hỗ trợ tiền đóng học phí bằng mức thu học phí của cơ sở đào tạo giáo viên nơi theo học.
Sinh viên sư phạm được nhà nước hỗ trợ 3,63 triệu đồng một tháng chi phí sinh hoạt trong thời gian học tập tại nhà trường.
Thời gian hỗ trợ tính theo số tháng học tập tại trường nhưng không quá 10 tháng một năm học.
Kinh phí này được bố trí trong dự toán ngân sách nhà nước hàng năm chi cho giáo dục đào tạo theo các quy định hiện hành.
Nghị định này sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 11 tới.